Kể cả về gia súc và gia cầm. Thì chúng ta nằm ở một cái đất nước mà nó có 7 cái vùng sinh thái. Nóng lắm, mưa nhiều, nhiệt độ là độ chênh với nhau giữa ngày và đêm, nơi này và nơi kia nó rất lớn.
Cho nên là cái dịch bệnh của nó dễ phát sinh, dễ phát triển, và nó mỗi một lần như vậy thì nó lại diễn ra ở trên một cái diện rộng và tập trung.
Cho nên là có thể nói hai yếu tố giá thị trường và bản thân người chăn nuôi.
Đó chính là những cái điểm nó như là những cái cột thu lôi phải đón những cái tổn thương của cái ngành chăn nuôi và người ta phải hứng chịu.
Vâng, trong đó thì thịt lợn có phải là một trong những thực phẩm mà sẽ chịu áp lực nhiều nhất trước CPTPP không ạ?
Khi mà giá thành chăn nuôi lợn của chúng ta cao hơn nhiều so với các nước trong nội khối, như vậy thì sẽ khó lòng có thể cạnh tranh được với giá thành của thịt lợn ngoại nhập.
Giá rẻ hơn và quy trình giết mổ lại an toàn bài bản hơn.
Nếu như nói ở trong ngành chăn nuôi thì chúng tôi đánh giá là thịt lợn, đàn lợn là phải gặp tổn thương nhất.
Vì sao lại nói là cái con lợn là nó bị tổn thương?
Thế thì như phần đầu của chúng ta chia sẻ, giữa cái con lợn mà được nuôi ở xứ nhiệt đới với lại con lợn ở các cái nước mà hàn đới.
Thì nó hoàn toàn giống nhau về mặt chất lượng.
Mà đôi khi là đối với các nước hàn đới.
Mà người ta lại cộng với lại cái khoa học kỹ thuật công nghệ cao.
Thì rõ ràng là cái sự tăng tiến của nó về mặt thị trường, thực phẩm sạch của nó sẽ chinh phục được người mua.
Cái điều thứ hai nữa là gì?
Cái điều thứ hai nữa là cái khâu kiểm soát vệ sinh về an toàn của thực phẩm.
Thì họ đã có bước đi trước của chúng ta.
Thế thì riêng đối với lại cái ngành chăn nuôi lợn thì chúng ta phải chia sẻ nó mấy như thế này.
Cái thứ nhất là cái diện chăn nuôi lợn của người nông dân nó rất là lớn.
Nó chiếm khoảng chừng là 7 triệu trên 11.
1 triệu hộ nông dân chăn nuôi.
Như vậy là cái sinh kế của người ta nó đã phụ thuộc vào cái con lợn là tương đối nhiều.
Thứ hai nữa là chúng ta thấy là cái kiểm soát đầu vào trong cái chăn nuôi lợn nó rất là rộng.
Từ giống này, thức ăn này, chuồng trại này, chăm sóc này, dịch bệnh này, chế biến này.
Thế rồi là đem ra xuất khẩu.
Tôi nói ví dụ là như vậy là cái chuỗi đó mà ở trên một cái diện rộng thì thật sự là của chúng ta kiểm soát là tương đối khó khăn.
Cái thứ ba nữa là cái chăn nuôi lợn.
Thì chúng ta thấy là từ chuồng trại.
Thức ăn, công chăm sóc, nó chi phí rất là lớn.
Thậm chí nó chiếm đến tới 85% trong tổng giá trị nếu như chúng ta xuất bán được một con lợn.
Thế thì như vậy là nó chi phí nó cao như vậy.
Thì nó làm cho cái con lợn và cái ngành chăn nuôi lợn là nó bị áp lực lớn nhất.
Nếu mà so với lại cái giá nhập khẩu lợn thì người ta mua từ Đan Mạch.
Giá chỉ có 42.000 đồng.
Tương đương với lại 42.000 đồng tiền Việt Nam.
1 kg thịt lợn mảnh.
Trong khi đó hiện nay trong chăn nuôi lợn của chúng ta thì đối với lại trang trại và doanh nghiệp thì nó thường ở mức là 30 cho đến 31,5 nghìn đồng trên 1 kg hơi.
Còn người chăn nuôi lẻ thì nó phải tương ứng với giá thành là 32 cho đến 32.500 đồng trên 1 kg.
Thế thì 1 kg lợn hơi đã 32.
Một bên 1 kg thịt lợn mảnh đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, tươi sống mà giá nó chỉ có 40.
Thế thì 42 thì người ta mua ở đâu ạ?
Cho nên là cái ngành lợn là chịu tổn thương nhất.
Kể cả về quy mô, về đối tượng và kể cả giá và thị trường.
Vâng, thưa ông, ngoài con lợn ra thì những sản phẩm chăn nuôi khác thì sao?
Có phải chịu những cái áp lực từ CPTPP hay không?
Và chúng ta cần phải có những giải pháp gì để ứng phó những thách thức đó?
Ngoài con lợn thì tôi xếp con gà là cái chịu áp lực thứ hai.
Con gà của chúng ta cũng như là chăn nuôi lợn.
Cũng là hộ phân tán nhỏ lẻ.
Thứ hai nữa là cái trang trại về chăn nuôi gà của chúng ta.
Thì cái giống gà của chúng ta, chúng ta thấy là nó vẫn còn phụ thuộc rất nhiều vào nhập giống ở nước ngoài.
Đặc biệt là giống của Trung Quốc.
Cái thứ hai nữa là cái thức ăn cho chăn nuôi gà.
Thì chúng ta thấy rằng là cái chất lượng và cái niềm tin của người chăn nuôi nó chưa thật cao so với lại con lợn.
Cái điều thứ ba nữa là cái thị trường của con gà.
Cái thị trường thì chúng ta thấy là xuất khẩu là hết sức là gặp khó khăn.
Bởi vì là đối với lại các nước mà người ta nhập cái thịt khẩu gà của mình thì người ta chỉ nhập chủ yếu là gì ạ?
Chứ còn là các cái phụ phẩm thì người ta không nhập.
Thế cho nên là những cái phụ phẩm ấy lại đưa ra tiêu dùng ở ngoài xã hội thì người ta lại cũng không thấy là nó chưa hợp lắm.
Do vậy là cái giá trị được kết cấu ở trong con gà nó đã bị phân ra.
Một bên thì xuất khẩu thì yêu cầu khác.
Một bên sản phẩm thừa để mà đưa lại trong tiêu dùng nội địa thì người ta lại không cần.
Cho nên là tôi đặt vấn đề là cái chăn nuôi gia cầm thì con gà là bị thách thức lớn.
Và trong đó nó không kém gì những cái người chăn nuôi lợn.
Vâng, vậy thì những giải pháp đưa ra để có thể.
Giải quyết những áp lực trong ngành chăn nuôi thì sao ạ?
Nếu mà giải pháp thì chúng ta buộc là phải tổ chức lại sản xuất thôi.
Bởi vì là bản chất của cái tổ chức lại sản xuất nó phải đưa khoa học kỹ thuật vào.
Cái thứ hai nữa là nó phải đảm bảo quy trình.
Cái thứ ba nữa là nó phải tăng lên thu nhập cho người lao động.
Mà ở đó người doanh nghiệp khi liên quan, bán thức ăn khi liên quan, thị trường làm liên quan.
Các lợi ích đó nó phải được hài hòa với nhau.
Thì nó mới có thể là thúc đẩy phát triển được.
Như vậy là trong cái.
Tái cơ cấu nông nghiệp thì chúng ta phải tập trung vào ưu tiên cho những hộ.
Những cái doanh nghiệp sản xuất lớn, những cái doanh nghiệp mà có khả năng đầu tư.
Có khả năng vốn, có khả năng chuyển giao khoa học kỹ thuật và ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Thì chúng ta phải xếp cái tái cơ cấu đó, chúng ta phải xếp hàng đầu.
Cái ý thứ hai nữa đó là chúng ta phải hướng vào cái sản xuất sản phẩm sạch.
Bao gồm cả thịt lợn, bao gồm cả thịt gà.
Và kể cả là bài học của chúng ta trong năm vừa rồi là ngành rau củ quả của chúng ta tăng tiến với tốc độ cao.
Chính là chúng ta hướng vào cái sản phẩm sạch.
Cho nên là trong cái chăn nuôi của chúng ta thì cũng phải đi theo cái hướng này.
Và một cái điều nữa đó là chúng ta phải gắn sản xuất với chế biến.
Mà đặc biệt là các cái cơ sở chế biến phải gắn với ngay từng vùng nguyên liệu.
Để làm gì ạ?
Một là đảm bảo độ tươi.
Hai nữa là hạ chi phí vận chuyển.
Cái thứ ba nữa là cái sự tương tác giữa công nghiệp chế biến với lại người.
Người sản xuất.
Nó sẽ có được một cái sự giao thoa trực tiếp, thường xuyên và nó kiểm soát lẫn nhau.
Và cái cuối cùng của nó chính đó là chúng ta phải lấy doanh nghiệp, lấy trang trại.
Ứng dụng khoa học công nghệ cao vào trong sản xuất, trong chăn nuôi.
Để làm gì ạ?
Để chúng ta tạo ra một cái nông sản sạch.
Và đồng thời ở chỗ này nó lại tạo điều kiện cho doanh nghiệp kết nối với lại nhà nông.
Và các nhà khoa học kỹ thuật.
Đến lúc ấy sẽ.
Đứng ra như vậy là cầu nối giữa hai nhà.
Và tôi tin rằng là khi mà cái tổ chức sản xuất nó được là như vậy.
Thì chắc chắn rằng là sản phẩm của chúng ta sẽ tốt hơn.
Ở đây tôi muốn quay lại trong cái tổ chức sản xuất.
Thì các bạn, các bác nông dân và các bạn doanh nghiệp, tôi luôn hy vọng.
Tôi luôn đặt niềm tin là doanh nghiệp và nông dân phải như đôi đũa có đôi.
Như vậy thì cái con đường sản xuất, chế biến, tiêu thụ.
Xuất khẩu nó sẽ đi được dài hơn và sẽ đi được xa hơn.
Vâng, thưa ông, ngoài câu chuyện là chúng ta phải có sự phối hợp giữa doanh nghiệp và người nông dân.
Và thu hút nguồn vốn đầu tư.
Thì chắc chắn rằng sự hỗ trợ từ các cơ chế chính sách của các cơ quan quản lý cũng rất quan trọng, đúng không ạ?
Tôi cho rằng ấy là các cái chính sách nó có tính chất mở đường.
Và hai nữa là nó giữ cho cái luồng đi của chúng ta đi đến mục tiêu nó tốt hơn.
Vậy thì vai trò của nó đặt lên đâu?
Thì tôi chọn ra hai cái đơn vị phải chịu trách nhiệm cao nhất ở trong sản xuất nông nghiệp.
Và trong cái tiêu thụ nông sản.
Đó là Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đối với hai bộ này thì việc đầu tiên là chúng ta phải xác định lại cái quy mô sản xuất.
Trong đó ưu tiên cho dòng nông sản xuất khẩu có thế mạnh lớn nhất.
Để mà tăng cái giá trị gia tăng và tạo việc làm cho người nông dân.
Vậy thì chăn nuôi lợn của chúng ta có phải là một cái lợi thế phát triển?
Và đủ sức cạnh tranh với lại các nước, các cái thành viên khác hay không.
Và nếu như nó không đủ sức cạnh tranh về kể cả về khoa học kỹ thuật.
Kể cả về thị trường thì buộc chúng ta phải điều chỉnh về mặt quy mô.
Để tập trung đầu tư để nâng cao cái giá trị của sản phẩm.
Cái điều thứ hai nữa hai bộ phải làm đó là giống.
Phải đưa ra được một cái giống mới, giống có cái chất lượng cao hơn.
Để làm sao là tăng lên được cái tính đặc thù của một cái sản phẩm của xứ nhiệt đới.
Để cạnh tranh với lại các cái sản phẩm của xứ Hàn Đới.
Và chính nó sẽ đưa vào các cái thị trường của các cái xứ lạnh.
Cái điều thứ ba nữa đó là anh phải ban.
Hành về quy trình và quy trình của sản xuất, ban hành các cái tiêu chuẩn cây con.
Tiêu chuẩn thực phẩm, tiêu chuẩn nông sản, tất cả những cái gì đã đưa ra được thị trường.
Buộc anh phải ban hành những cái tiêu chuẩn chuẩn để làm sao hướng vào cái tiêu chuẩn đó.
Để tổ chức lại sản xuất và nâng cao cái nhận thức, nâng cao kỹ năng của cái người sản xuất.
Và tiếp tục khai thông thị trường, kể cả về thị trường ở nước ngoài và kể cả về thị trường ở trong nước.
Từ đó chúng ta tổ chức lại cái mảng lưới phân phối để làm sao giữa sản xuất đến với người tiêu dùng.
Một cách nhanh hơn và thông thoáng hơn, bớt đi những cái khâu trung gian.
Và cái điều cuối cùng nữa đó là anh phải tăng nguồn kinh phí để hỗ trợ đào tạo nghề cho nông dân.
Và nếu như mà không chuyển giao được khoa học kỹ thuật, nếu không như là đào tạo nghề được cho nông dân.
Thì nông dân sẽ khó có thể tiếp cận được với khoa học.
Tất cả những yếu tố về vai trò quản lý của nhà nước, tôi cho là yếu tố mở đường.
Yếu tố dẫn dắt.
Là một cái chất xúc tác quan trọng nhất để bốn nhà liên kết lại với nhau.
Tôi cho đây là một việc mà chúng ta cần phải làm ngay và làm càng sớm càng tốt.
Hy vọng rằng khi mà chúng ta nhận thức rõ được những thách thức từ hiệp định CPTPP.
Thì trong thời gian tới chúng ta sẽ có được những cơ chế chính sách hợp lý.
Để nâng cao năng lực cạnh tranh của ngành chăn nuôi Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay cũng xin được nói lời chào tạm biệt.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.